tăng cường phát hiện sớm có hướng dẫn xử trí tiệp thời

bà rịa vũng tàu đã ghi nhận một trường hợp
nhiễm virus zika đầu tiên trên địa bàn tỉnh đó là bệnh nhân nam mười chín tuổi ngụ tại khu phố tân phú thị trấn phú mỹ huyện tân thành
bệnh nhân vào khám ngoại trú tại bệnh viện nhiệt đới tp hcm vào ngày ba mươi tháng mười với triệu chứng sốt đau mỏi cơ nhức cơ

tân thành là một huyện trọng điểm

Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định bệnh nhân này dương tính với virus Zika. Đây là cái trường hợp mà mắc bệnh Zika đầu tiên của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được ghi nhận. Tân Thành là một cái huyện trọng điểm về sốt xuất huyết và cái phòng chống virus Zika, cho nên cái công tác dự phòng của chúng tôi thì cũng đã làm rất tốt. Chúng tôi đã tiến hành tổ chức 3 đợt diệt lăng quăng ở trong tháng 5, tháng 10 và gần nhất là cách đây hơn một tuần thì chúng tôi cũng đã triển khai thêm một đợt chiến dịch nữa.
Chiều ngày 14 tháng 11, ngành y tế Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Viện Pasteur Tp Hcm tiến hành phun hóa chất diệt muỗi trong vòng bán kính 200 m.
Xung quanh khu vực nhà của trường hợp bị nhiễm virus Zika và các thôn ấp khác.
Khảo sát của Sở Y tế và Viện Pasteur cho thấy khu vực bệnh nhân sinh sống có rất nhiều muỗi vằn, loại muỗi có thể truyền bệnh Zika.
Chúng ta cũng biết thì trước khi mà phát hiện ra bệnh thì ngay ở huyện Tân Thành là cái địa phương chúng tôi tổ chức giám sát trọng điểm đối với ba bệnh.
Tức là sốt xuất huyết, Zika và Chikungunya. Thì trước đây đã có bắt muỗi ở khu vực này rồi.
Tức là cái mẫu muỗi chúng tôi bắt ở đây.
Và Viện Pasteur Hồ Chí Minh người ta đã trả lời là chúng ta không có phát hiện ra cái virus Zika trên cái mẫu muỗi trước đây ở đây ngay tại địa phương này.
Do đó thì cái việc mà cái như tôi đã nêu về vấn đề tiền sử dịch tễ đối với bệnh nhân này.
Thì bệnh nhân này có đi lại, đi ra đi vào ở khu vùng vùng dịch và đặc biệt thì có tiếp xúc các cái yếu tố mà mầm bệnh.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Tân Thành cho biết, đến thời điểm hiện nay.
Tình hình sức khỏe của bệnh nhân nam bị nhiễm virus Zika đầu tiên của tỉnh đã ổn định. Ngày 14 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam CIC tổ chức hội nghị mở rộng cơ hội tiếp cận tín dụng bằng các thông tin ngoài ngành ngân hàng. Tính đến hết.
Tháng 9 năm 2016, Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam CIC lưu trữ khoảng 28,4 triệu hồ sơ khách hàng vay, tăng khoảng trên 3 triệu hồ sơ so với thời điểm cuối năm 2015. Phát biểu tại hội nghị, ông Lê Anh Tuấn, trưởng phòng nghiên cứu phát triển CIC cho biết, trong giai đoạn 2011-2016 vừa qua, hoạt động thu thập thông tin tín dụng của các khách
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Được tiếp cận với điểm tín dụng cá nhân cho người lao động tại Việt Nam.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa họp với các ngành, các đơn vị địa phương có liên quan.
Để đẩy nhanh tiến độ triển khai việc cải tạo xây dựng lại các khu trung cư cũ nát, nguy hiểm trên địa bàn.
Hiện toàn thành phố có 169 khu trung cư trong diện nguy hiểm, xuống cấp cần phải cải tạo nâng cấp hoặc phá bỏ để xây dựng lại.
Phần lớn các khu nhà này được xây dựng từ những năm 60 của thế kỷ trước.
Người dân tại các khu trung cư cũ nát sẽ di rời, giao mặt bằng cho các nhà đầu tư xây dựng lại thành các khu trung cư cao tầng.
Hiện đại và hoàn trả lại cho người dân sau 24 tháng thi công.
Ngân sách thành phố sẽ bố trí kinh phí giải phóng mặt bằng đối với một số khu trung cư nhỏ độc lập.
Nhà tự quản của các doanh nghiệp trước đây, không thuận tiện cho giao thông đi lại.
Có thể di dân và phá bỏ để làm sân chơi, vườn hoa và các công trình phúc lợi công cộng.
Trước mắt các khu trung cư U1, U2, U3 Lê Lợi và một số khu trung cư nguy hiểm khác sẽ được triển khai di rời, phá dỡ và khởi công xây dựng.
Việc báo cáo định kỳ, báo cáo chuyên đề, báo cáo nhanh là thủ tục rất cần thiết phải thực hiện ở các cơ quan, đơn vị hành chính công.
Tuy nhiên, có một thực tế lâu nay là khối lượng báo cáo hàng năm quá lớn, tốn nhiều thời gian.
Tạo gánh nặng cho đội ngũ cán bộ công chức, ảnh hưởng lớn đến việc cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tại tỉnh Phú Yên, hàng năm các sở ban ngành phải làm hàng trăm loại báo cáo cho bộ ngành trung ương và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Điển hình như mỗi năm, Sở Kế hoạch và Đầu tư phải làm 858 báo cáo, Sở Xây dựng làm 332 báo cáo và Ủy ban nhân dân cấp xã khoảng 124 báo cáo.
Riêng Sở Thông tin và Truyền thông mỗi tháng cũng phải thực hiện ít nhất 8 báo cáo dưới dạng định kỳ và chuyên đề.
Bản thân tôi nghĩ để thực hiện đơn giản bớt cái công tác báo cáo.
Theo chuyên đề thì chúng ta chỉ bám sát vào cái nhiệm vụ của từng đơn vị, đi vào trọng tâm.
Có nghĩa là đơn vị mình thực hiện cái nhiệm vụ như thế nào, rồi số liệu thống kê cụ thể, xác thực.
Không có cần phải báo cáo theo đầy đủ các cái mục lục yêu cầu đề cương thì nó sẽ mất rất nhiều thời gian.
Điều đáng nói là trung bình mỗi năm, thời gian dành cho công tác báo cáo ở các cơ quan đơn vị của tỉnh Phú Yên.
Chiếm từ 25 đến 50.
Tổng thời gian thực hiện nhiệm vụ.
Việc thực hiện báo cáo quá nhiều không chỉ mất thời gian, công sức mà còn tốn kém chi phí in ấn gửi bưu điện.
Đặc biệt là ảnh hưởng rất lớn đến việc rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Công tác báo cáo thì là một trong những cái gánh nặng lớn đối với cán bộ công chức.
Các đơn vị số lượng báo cáo các cơ quan hành chính là rất nhiều.
Và kéo theo cái thời gian xử lý cũng như là cái tổng hợp báo cáo là rất lớn.
Số liệu báo cáo là chưa chính xác.
Nhiều đơn vị báo cáo coi như cũng là rất là qua loa đại khái.
Mang tính chất là đối phó.
Nhiều báo cáo là không gửi kịp về cái thời gian.
Và do số lượng báo cáo các đơn vị rất lớn.
Thời gian số liệu báo cáo thì có khác nhau, dẫn tới là kiểm tra mất thời gian trong công tác tổng hợp.
Giải quyết thực trạng này, việc xây dựng đề án đơn giản hóa chế độ báo cáo.
Là vô cùng cần thiết hiện nay.
Đối với tỉnh Phú Yên, mô hình chính quyền điện tử đang được tỉnh nỗ lực thực hiện.
Mà trước mắt là phát hành báo cáo qua phần mềm gửi nhận văn bản.
Trục liên thông văn bản là kết nối lưu chuyển văn bản giữa các đơn vị với nhau.
Về ủy ban và từ ủy ban về chính phủ.
Cộng với cái ứng dụng của chữ ký số vào trong cái từng văn bản.
Thì chúng ta lưu chuyển văn bản nó có tính chất pháp lý.
Và như vậy chúng ta sẽ có cái thời gian rất là nhanh.
Nhờ cải cách hành chính năm 2016, tỉnh Phú Yên đã rút ngắn được.
Từ 35 đến 50% thời gian giải quyết thủ tục so với quy định.
Nhất là ở các lĩnh vực tư pháp và đầu tư của doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết.
Các đơn vị chức năng địa phương đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố vụ phá rừng thông.
Hơn 50 năm tuổi vừa xảy ra trên địa bàn.
Ghi nhận hiện trường tại tiểu khu 144 thuộc xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương.
Lâm phần thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Đa Nhim đã giao cho các doanh nghiệp nhận khoán.
Quản lý bảo vệ rừng, hàng chục cây thông có đường kính gốc từ 40 đến 60 cm.
Bị cưa hạ trắng trên khoảnh rừng rộng hàng nghìn mét vuông.
Cách quốc lộ 27C đường nối Đà Lạt Nha Trang khoảng 30 mét.
Sau khi kiểm tra hiện trường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương Phạm Triều cho biết.
Có 34 cây thông bị cưa hạ, chữ lượng gỗ hơn 12,5 mét khối.
Diện tích khu rừng thông bị cưa hạ trái phép hơn 2.000 mét vuông.
Với diện tích này có thể khởi tố theo quy định.
Từ nguồn kinh phí chương trình hỗ trợ ứng phó với biến đổi khí hậu do Trung ương tái trợ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Ninh Thuận đã mua và phân bố hơn 38.000 cây sao.
Cây dầu, cây dừa cho các xã thuộc hai huyện là Ninh Phước và Thuận Nam.
Trồng nhằm nâng cao chất lượng môi trường xanh sạch đẹp.
Tại xã Phước Thái, huyện Ninh Phước, theo danh sách đăng ký của người dân.
Bước đầu ban quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn.
Hồ Tân Giang đã cấp gần 2.000 cây sao, cây dầu.
Đây là loại cây mà người dân đã trồng và đánh giá là các giống cây thích nghi.
Với điều kiện thổ nhưỡng của địa phương.
Cũng đã thông báo các thôn, thông báo trên loa là đề nghị bà con mà có đăng ký trồng loại cây này đó là sẽ tiến hành đào hố và tiến hành là trồng những cái cây này cho nó đảm bảo, cho nó kịp thời. Cái mục đích cây này đó, thứ nhất là trồng để tạo bóng mát, cái thứ hai nữa là để đảm bảo cái môi trường sống trong cái thời gian tới.
Hiện đang vào mùa mưa, rất thuận lợi cho người dân trong việc trồng và chăm sóc cho cây sinh trưởng tốt.
Theo kế hoạch kết thúc mùa mưa năm nay, hai huyện Ninh Phước và Thuận Nam.
Tỉnh Ninh Thuận sẽ trồng hơn 30.000 cây phân tán tại các hộ gia đình.
Ở những khu vực công cộng, các trường học, trồng theo dọc các đường giao thông liên xã.
Nhằm nâng cao chất lượng môi trường xanh sạch đẹp trên địa bàn. Trong phần tin thế giới, EU thông qua lộ trình tăng cường an ninh và quốc phòng. Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ đắc cử Donald Trump điện đàm. Trong khuôn khổ cuộc họp Hội đồng Đối ngoại Liên minh châu Âu EU, các bộ trưởng ngoại giao và bộ trưởng quốc phòng của 28 nước.